Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ vừa tổ chức phá thành công chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng cùng tang vật là 30 kg ma túy đá.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nông Thị Lan Thùy, Nông Thanh Tới cùng quê ở tỉnh Lạng Sơn và Lý Thị Vang quê tỉnh Thanh Hóa.
Cả ba bị lực lượng công an bắt giữ khi đang thực hiện vận chuyển trái phép 30 kg ma túy đá trên xe ô tô di chuyển theo hướng Lạng Sơn, Đồng Đăng.
Đây là vụ vận chuyển ma túy có số lượng đặc biệt lớn.
Các đối tượng liên lạc và thực hiện hành vi hết sức tinh vi, khép kín, gây rất nhiều khó khăn cho công tác phát hiện, đấu tranh của cơ quan chức năng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang cho biết đơn vị đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Trần Văn Chí Tâm, sinh năm 2001, chú huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang, về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 15 tháng 12 năm 2023, Tâm điều khiển xe mô tô đến nhà Trọng để rủ mua ma túy về sử dụng.
Khi cả hai đi đến khu vực xã Thoại Giang, huyện Thoại Sơn thì phát hiện nhà của bà Dương Mỹ Duyên không có ai ở nhà nên nảy sinh ý định đột nhập trộm cắp tài sản.
Lúc này Tâm bảo Trọng ở ngoài cảnh giới, còn Tâm leo rào vào bên trong nhà, lục soát lấy trộm.
Một điện thoại di động, hơn 1 triệu đồng tiền mặt và một sợi dây chuyền năm chỉ, sau đó cùng với Trọng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Bị phát hiện mất tài sản, bà Duyên đã trình báo cơ quan công an. Đến 11 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ được Tâm.
Công an huyện Bát Sát phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự và công an thành phố Lào Cai đã bắt giữ thành công đối tượng Nguyễn Văn Quyết, sinh năm 1990, về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp thiết bị viễn thông trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Qua quá trình giả soát hàng trăm đối tượng nghi vấn trên địa bàn, các trinh sát phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Quyết.
Sáng ngày 25 tháng 1 tại xã Quang Kim, huyện Bát Sát, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Quyết đang điều khiển xe gắn máy.
Chở 26,5 kg dây đồng và bảng đồng đi tiêu thụ. Tại cơ quan công an, bước đầu Quyết khai nhận đã trộm cắp tại các trạm BTS Vinaphone.
Một đối tượng bị truy nã về tội giết người vừa bị công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An bắt giữ thành công.
Theo hồ sơ vụ án, vào ngày 15 tháng 3 năm 2010 và Bá Sảnh sinh năm 1983, trú tại xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Đã dùng súng kíp bắn vào người phụ nữ trú cùng bản sau khi bị nạn nhân phát hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 30 tháng 4 năm 2010, Công an huyện Kỳ Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Và Bá Sảnh về tội giết người.
Nhưng bị can đã bỏ trốn.
Ngày 22 tháng 6 năm 2010, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn đã ra quyết định truy nã và bá sảnh.
Sau khi triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Vào khoảng 17 h ngày 12 tháng 1 năm 2024 tại tỉnh Xiêng Khoảng, Lào, Công an huyện Kỳ Sơn phối hợp chặt chẽ.
Với các đồng nghiệp nước bạn Lào đã tổ chức bắt giữ thành công đối tượng Và Bá Sảnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình cho biết đơn vị vừa phát hiện xưởng sản xuất.
San chiết các loại nước hoa nhãn hiệu nước ngoài không rõ nguồn gốc xuất xứ tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Bình Việt Nam.
Địa chỉ tại xã Châu Sơn, huyện Quỳnh Phụ, do Nguyễn Thanh Tùng làm giám đốc.
Tùng khai nhận đặt mua các loại dung dịch hóa chất chưa rõ nguồn gốc có mùi đặc trưng.
Giống với từng loại nước hoa của các thương hiệu nổi tiếng và cồn công nghiệp.
Sau đó trực tiếp pha chế theo tỷ lệ 50-50 và đóng vào từng can nhựa loại 5 lít.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 2.462 lọ thủy tinh thành phẩm.
Dán nhãn các loại nước hoa của nước ngoài như Dior, LV, Gucci, Coco.
Lít dung dịch hóa chất để sản xuất nước hoa.
Kg tem nhãn, các nước hoa cùng với nhiều phương tiện, đồ vật, tài liệu khác có liên quan.